Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp Phó Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản Ogata Yoshimi.
Chào mừng ngài Ogata Yoshimi và các thành viên đoàn đại biểu cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản.
Sang Việt Nam tham dự hội nghị đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nam Nhật Bản lần thứ bảy.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đối thoại lần này đã được tổ chức thành công sau 3 năm tạm hoãn.
Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Việt Nam Nhật Bản, góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước. Sau khi nghe báo cáo kết quả làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hài lòng về sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ chương trình hội nghị, thành phần.
Nội dung đề cập đúng trọng tâm trọng điểm. Hai bên đã cùng nhau nhìn nhận về công tác bảo đảm.
An ninh chính trị hai nước, phục vụ cho thúc đẩy phát triển kinh tế sau đại dịch.
Cùng tìm giải pháp nâng cao hiệu quả công tác hợp tác quốc tế phòng chống tội phạm giữa Việt Nam Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị chức năng của Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia.
Nhật Bản thời gian tới chú trọng tập trung thực hiện hiệu quả cao nhất việc giải quyết các vấn đề.
Tội phạm phát sinh trong quá trình hợp tác giữa hai quốc gia. Đồng thời, cơ quan cảnh sát quốc gia.
Nhật Bản cùng với Bộ Công an Việt Nam tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm đáng ghi nhớ trong năm nay.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với nỗ lực quyết tâm của hai bên, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản nói riêng sẽ tiếp tục phát triển, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội tại mỗi nước.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Phó Tư lệnh Ogata Yoshimi đánh giá cao những kết quả.
Hai bên đã đạt được trên các lĩnh vực hợp tác.
Tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Nhật Bản nói chung, giữa cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực, đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.